Công dân các nước được miễn thị thực gồm Nga, Nhật Bản, Hàn Quốc, Đan Mạch, Naui, Thụy Điển, Phần Lan và Belarus.
Thời hạn miễn đến hết năm 2022.
Thời hạn tạm trú không quá 15 ngày, không phân biệt loại hộ chiếu và mục đích nhập cảnh.
Trước đó, công dân các nước này cũng đã được miễn visa từ năm 2015.
Quy định này nhằm thu hút hơn nữa lượng khách du lịch quốc tế đến Việt Nam.
Theo Cục Thống kê, chỉ riêng trong tháng 11, khách quốc tế đến Việt Nam đã đạt trên 1,8 triệu lượt, cao nhất từ trước đến nay.
Chính phủ vừa ban hành Nghị định số 91 năm 2019 về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực đất đai.
Với nhiều điểm mới bổ sung và tăng nặng các hình thức xử phạt vi phạm hành chính.
Nghị định được kỳ vọng sẽ đủ sức răn đe, phòng ngừa hành vi vi phạm.
Mạnh tay hơn trong vấn đề xử lý vi phạm trong lĩnh vực đất đai.
Và sau đây là một số điểm điều chỉnh nổi bật được chúng tôi tổng hợp.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Theo khoản 3, 4 điều 9 Nghị định.
91 năm 2019 chuyển đất trồng lúa sang đất phi nông nghiệp.
Trong đó có đất ở tại khu vực nông thôn và đô thị mà không được cơ quan có thẩm quyền cho phép.
Thì phạt tiền theo diện tích tự ý chuyển.
Mức phạt đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt tiền đối với cá nhân, cao nhất là 1 tỷ đồng.
Ngoài bị phạt tiền thì người có hành vi vi phạm buộc khôi phục lại tình trạng ban đầu của đất trước khi vi phạm.
theo quản một điều ba mươi hai nghị định số chín mươi một năm hai nghìn mười chín
Hành vi không sử dụng đất trồng cây hàng năm trong thời hạn 12 tháng liên tục.
Đất trồng cây lâu năm trong thời hạn 18 tháng liên tục.
Mức phạt đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt tiền đối với cá nhân, tối đa là 20 triệu đồng.
Biện pháp khắc phục là buộc sử dụng đất theo mục đích được nhà nước giao.
Cho thuê, công nhận quyền sử dụng đất.
Trường hợp đã bị xử lý phạt mà không đưa đất vào sử dụng thì sẽ bị nhà nước thu hồi.
theo quản ba điều mười tám nghị định số chín mươi một năm hai nghìn mười chín
Chuyển nhượng, tặng cho, cho thuê, thế chấp bằng quyền sử dụng đất.
Khi không đủ điều kiện bị phạt tiền từ ba.
Đến 20 triệu đồng đối với cá nhân.
Mức phạt đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt tiền đối với cá nhân, tối đa là 40 triệu đồng.
Theo khoản 2, 3, điều 17, Nghị định 91.
Năm 2019. Trường hợp không thực hiện đăng ký biến động đất đai theo quy định bị phạt tiền.
Từ 1 đến 5 triệu đồng áp dụng cho khu vực nông thôn và gấp đôi đối với khu vực đô thị.
Mức phạt đối với tổ chức bằng hai lần mức phạt đối với cá nhân, tối đa là 20 triệu đồng.
Theo khoản 3, điều 14 Nghị định 91 năm 2019, trường hợp lấn chiếm đất phi nông nghiệp.
Tại khu vực nông thôn, trừ trường hợp lấn chiếm đất thuộc hành lang bảo vệ an toàn công trình.
Và đất công trình có hành lang bảo vệ, đất trụ sở làm việc và cơ sở hoạt động sự nghiệp.
Của cơ quan tổ chức thì bị xử phạt từ 10 triệu đồng đến 1 tỷ đồng đối với các vi phạm.
Bắt đầu từ ngày 19 tháng 12, không khí lạnh sẽ ảnh hưởng tới khắp Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Một số nơi có thể có mưa và mưa nhỏ.
Hiện nay phía Bắc có một bộ phận không khí lạnh đang di chuyển xuống phía Nam.
Dự báo khoảng đêm 18 tháng 12, bộ phận không khí lạnh này sẽ ảnh hưởng đến một số nơi.
Ở vùng núi Bắc Bộ, sang ngày 19 tháng 12 sẽ tác động tới khắp Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
do ảnh hưởng của không khí lạnh từ đêm mười tám tháng mười hai và ngày mười chín tháng mười hai
Ở Bắc Bộ có mưa, mưa nhỏ. Từ chiều ngày 19 tháng 12, Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có mưa rào.
Ở Bắc Bộ từ ngày 19 tháng 12 trời trở rét, đợt rét này sẽ kéo dài 3 ngày.
Nhiệt độ thấp nhất phổ biến từ 15 đến 18 độ, vùng núi dưới 15 độ.
Không chỉ là những người làm nên lịch sử, truyền lại lịch sử cho thế hệ trẻ.
Mà đến nay, khi trở về đời thường, các cựu chiến binh tỉnh Ninh Bình lại tiếp tục phát huy.
Truyền thống của bộ đội Cụ Hồ, góp sức mình trên mặt trận kinh tế, giúp nhau xóa đói giảm nghèo.
Cải thiện đời sống, xứng đáng là chỗ dựa tin cậy của Đảng bộ, chính quyền và nhân dân.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại tỉnh Ninh Bình.
Cựu chiến binh Cao Văn Bình là một trong những tấm gương sản xuất giỏi.
Nỗ lực vượt khó vươn lên để xây dựng kinh tế gia đình với thu nhập bình quân mỗi năm trên 300 triệu đồng.
Sau khi xuất ngũ năm 1991, ông về địa phương đảm nhận nhiều công việc ở xã.
Và tham gia sản xuất nông nghiệp theo mô hình gia trại với diện tích hơn 3.500 m hai.
Chuyển đổi từ cây lúa sang nuôi trồng thủy sản kết hợp trồng cây ăn quả.
Và nhiều diện tích quất, cam cảnh chuẩn bị xuất bán ra thị trường Tết Canh Tý sắp tới.
Trong quá trình tham gia công tác xã hội.
Cũng như là phát triển kinh tế.
Gia đình thì bản thân tôi cũng thường xuyên gương mẫu đi đầu.
Nhất là trong phát triển kinh tế để xây dựng nâng cao thu nhập.
Nhất là trong cái việc mà chuyển đổi khoa học kỹ thuật giúp cho những người.
Bà con cũng như bạn bè về vấn đề cây giống, về vấn đề kỹ thuật.
Để làm sao đó là các gia đình cùng với gia đình nhà mình.
Cùng chung phát triển kinh tế để ổn định đời sống, tăng thu nhập.
Hiện hội cựu chiến binh.
Các cấp trong tỉnh đã tạo điều kiện cho cán bộ hội viên vay vốn hơn 438 tỷ đồng.
Xây dựng nhiều mô hình kinh doanh giỏi.
Tạo việc làm cho gần 6.000 lao động là cựu chiến binh, con em cựu chiến binh.
Ngoài hăng hái lao động sản xuất.
Các cựu chiến binh tỉnh Ninh Bình cũng tích cực tham gia các phong trào nhân đạo.
Từ thiện, đền ơn đáp nghĩa, các phong trào xây dựng nông thôn mới, an ninh Tổ quốc.
Có thể nói là các đồng chí cựu chiến binh.
Sau khi rời quân ngũ.
Trở về địa phương với các cương vị công tác khác nhau.
Nhưng cũng đã nêu cao và phát huy tốt cái bản chất truyền thống bộ đội Cụ Hồ.
Tốt đẹp của đội Cụ Hồ, gương mẫu đi đầu trong các phong trào của địa phương.
Tích cực tham gia xây dựng Đảng, bảo vệ chính quyền.
Làm tốt công tác phối hợp với các cấp các ngành.
Giữ vững an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội.
Mươi năm xây dựng và phát triển.
Hội Cựu chiến binh tỉnh Ninh Bình hiện nay có trên 49 hội viên.
Được Đảng, Nhà nước tặng nhiều bằng khen, giấy khen.
Trước yêu cầu nhiệm vụ cách mạng trong thời kỳ mới.
Các cấp hội, cán bộ hội viên cựu chiến binh tỉnh Ninh Bình.
Tiếp tục phát huy bản chất truyền thống trung thành, đoàn kết, gương mẫu, đổi mới.
Ra sức thi đua, thực hiện thắng lợi nhiệm vụ chính trị của hội.
Góp phần xây dựng quê hương văn minh giàu đẹp.
Thưa quý vị, với trọng tâm là phát triển sản phẩm.
Nông nghiệp, phi nông nghiệp và dịch vụ có lợi thế ở mỗi địa phương.
Theo chuỗi giá trị do các thành phần kinh tế tư nhân và kinh tế tập thể thực hiện.
Chương trình Mỗi xã một sản phẩm ô cốp được coi là động lực mới.
Cho phát triển kinh tế nông thôn ở Việt Nam.
Và đây cũng là mục tiêu chính của hội nghị kết nối các sản phẩm ô cốp.
Vào các điểm giới thiệu và bán sản phẩm ô cốp do Bộ Công Thương tổ chức vừa qua tại Hà Nội.
Theo Bộ Công Thương, thời gian qua, chương trình ô cốp đã được thực hiện.
Ở hầu hết các địa phương trên cả nước, tạo ra hàng nghìn sản phẩm hàng hóa đa dạng.
Trong đó có nhiều sản phẩm thuộc hạng 4 sao, 5 sao.
Tại 63 tỉnh thành phố đã xác định có 6.010 doanh nghiệp, hợp tác xã, tổ hợp tác.
Hộ gia đình có đăng ký kinh doanh.
Theo các doanh nghiệp phân phối, các sản phẩm đặc sản vùng miền hiện nay.
Dù được đánh giá tốt về chất lượng, song khâu làm thương hiệu còn nhiều bất cập.
Bao bì, nhãn mác chưa được bắt mắt, thậm chí ghi nhãn thiếu thông tin theo quy định.
Nút thắt lớn nhất cần được sớm tháo gỡ là vấn đề liên kết với nhà phân phối.
Để mở rộng thị trường tiêu thụ sản phẩm.
Với nhiệm vụ chính là phát triển thị trường, đẩy mạnh đầu ra cho các sản phẩm ô cốp.
Năm 2020, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục xây dựng hệ thống các điểm giới thiệu.
Và bán sản phẩm ô cốp trên địa bàn cả nước, đẩy mạnh công tác truyền thông.
Tuyên truyền, quảng bá, xây dựng hình ảnh thương hiệu nhằm đẩy mạnh tiêu thụ, thúc đẩy sản xuất.
Bộ cũng đã tổ chức các hội nghị kết nối các sản phẩm nêu trên vào các điểm giới thiệu.
Và bán sản phẩm ô cốp vào các hệ thống phân phối trên địa bàn cả nước.
Sáng ngày 17 tháng 12 tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo Doanh nghiệp Việt Nam.
Hướng tới sản xuất và tiêu dùng bền vững.
Tại hội thảo, các đại biểu đã đánh giá sau 10 năm triển khai tích cực các dự án.
Thúc đẩy sản xuất sạch hơn trong công nghiệp thông qua các chương trình của chính phủ.
Hàng ngàn doanh nghiệp Việt Nam đã được tiếp cận với những dự án.
Sản xuất sạch hơn và sử dụng tài nguyên tiết kiệm hiệu quả.
Tuy nhiên, với 97% các doanh nghiệp tại Việt Nam là doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Nguồn vốn hạn hẹp, khó tiếp cận công nghệ mới, vẫn còn rất nhiều doanh nghiệp sử dụng máy móc.
Dây chuyền sản xuất công nghệ lạc hậu, tiêu tốn nhiều năng lượng, ảnh hưởng tới môi trường.
Để hạn chế tình trạng này, cần nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Năng lực của doanh nghiệp về sản xuất và tiêu dùng bền vững.
Đặc biệt, xây dựng kế hoạch giảm thiểu, tái chế, tái sử dụng chất thải.
Theo đó, đặt mục tiêu đến năm 2025 sẽ hoàn thiện và đẩy mạnh triển khai các chính sách pháp luật.
Trong đó hoàn thiện 10 tài liệu, sổ tay hướng dẫn, hoàn thiện đẩy mạnh quy định.
Tiêu chuẩn trong mua sắm công, dán nhãn sản phẩm tái chế.
Ngày 17 tháng 12, Tổng công ty Tân Cảng Sài Gòn đã tổ chức lễ đón tiêu hàng thứ 5 triệu.
Thông qua cảng Cát Lái.
Tiêu.
Thứ 5 triệu thông qua cảng Cát Lái do tàu Mergit chở 1.329 container, tương đương 2.400 TEU.
Có hải trình tp hcm đi Bơ Nang.
Sự kiện đánh dấu bước phát triển nhanh của ngành khai thác cảng biển và dịch vụ logistics Việt Nam.
Cảng Cát Lái có tổng diện tích 160 hectare, chiều dài cầu tàu hơn 2 km, đón được tàu có tải trọng 45.000 twt.
Cảng giữ trên 93% thị phần hàng hóa xuất nhập khẩu khu vực tp hcm, gần 50% của cả nước.
Hiện xếp hạng 30 cảng container có sản lượng lớn nhất thế giới.
Cảng Cát Lái là cảng biển phát triển năng động nhất khu vực phía Nam.
Thu thuế xuất nhập khẩu qua cảng trong năm 2019 đạt trên 70 tỷ đồng.
Chiếm khoảng 18% nguồn thuế thu ngân sách của tp hcm.
Thưa quý vị, Phú Cường là xã vùng cao của huyện Tân Lạc, tỉnh Hòa Bình.
Kinh tế chậm phát triển, chủ yếu dựa vào sản xuất nông nghiệp như là trồng ngô, khoai sắn.
Toàn xã có hơn 1.500 hộ, gần 7.500 nhân khẩu, sinh sống ở 11 khu dân cư.
Đang trong tình trạng thiếu nước sạch sinh hoạt hợp vệ sinh trầm trọng.
Dẫn đến lo ngại của người dân về vấn đề sức khỏe.
Trên địa bàn xã Phú Cường chưa có một công trình cung cấp nước sạch tập trung đủ tiêu chuẩn được xây dựng.
Người dân chủ yếu sử dụng nguồn nước lấy từ khe núi dẫn về, chảy qua nhiều nơi khác nhau.
Vài năm trở lại đây, nguồn nước ngày một ô nhiễm, nước thải sinh hoạt, chăn nuôi, sản xuất lại không được thu gom, xử lý.
Cá biệt, nhiều người dân làm nương rẫy sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật.
Có nơi bà con còn dùng thuốc diệt cỏ để tiết kiệm thời gian, dẫn đến việc nguồn nước bị ô nhiễm nặng nề. Cái điều kiện mà sử dụng cái nguồn nước không hợp vệ sinh như hiện nay của người dân thì nó sẽ.

cá biệt nhiều người dân làm nương dẫy sử dụng các loại thuốc bảo vệ thực vật
Động các hộ sinh sống tại khu vực đầu nguồn nước, tạo điều kiện hỗ trợ người dân xóm dưới được sử dụng nước. Chiều ngày 17 tháng 12, Đại học Sư phạm Hà Nội đã tổ chức tọa đàm ra mắt bộ sách giáo khoa Cánh Diều dành cho học sinh lớp 1 theo chương trình phổ thông mới.
Bộ sách là kết quả hợp tác của nhà xuất bản Đại học Sư phạm Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và công ty đầu tư xuất bản thiết bị giáo dục Việt Nam.
Đây là bộ sách giáo khoa xã hội hóa đầu tiên tại Việt Nam, hiện thực hóa nghị quyết của Đảng và Quốc hội về đổi mới chương trình dạy và học.
Bộ sách giáo khoa Cánh Diều là bộ sách đầy đủ tất cả các môn học và hoạt động giáo dục dành cho học sinh lớp 1.
Gồm toán, tiếng Việt, tự nhiên và xã hội, đạo đức, âm nhạc, mỹ thuật, giáo dục thể chất, hoạt động trải nghiệm theo quy định của chương trình giáo dục phổ thông 2000.
Với quan điểm biên soạn, thống nhất, xuyên suốt, mang cuộc sống vào bài học, đưa bài học vào cuộc sống.
Tác giả của bộ sách giáo khoa này là những nhà giáo, nhà khoa học, chuyên gia nghiên cứu giáo dục uy tín của các trường đại học sư phạm, viện nghiên cứu và các cơ sở giáo dục khác.
Đây cũng là bộ sách giáo khoa xã hội hóa đầu tiên thực hiện theo nghị quyết của Đảng và Quốc hội về đổi mới chương trình sách giáo khoa.
Được đánh giá sẽ thu hút sự quan tâm của các em học sinh và các thầy cô giáo cả về chất và lượng.
Nằm trong chuỗi sự kiện chính của Festival Hoa Đà Lạt lần thứ 8 năm 2019.
Ban tổ chức đã giới thiệu chương trình biểu diễn thời trang tơ lụa Bảo Lộc và khu trưng bày triển lãm nghề truyền thống.
Trong không gian nhà dài truyền thống người Mạ bên bờ hồ Xuân Hương, Đà Lạt.
Lấy ý tưởng từ những loài hoa đặc trưng trên xứ ngàn hoa Đà Lạt.
Chín nhà thiết kế tên tuổi trong cả nước đã sáng tạo các bộ sưu tập sinh động bằng chất liệu tơ tằm Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Để ra mắt công chúng dịp Festival Hoa Đà Lạt.
Trong khuôn khổ chương trình, từ ngày 20 tháng 12 năm 2019 đến ngày 2 tháng 1 năm 2020.
Tại không gian nhà dài, du khách còn được tham quan, trải nghiệm quy trình sản xuất lụa tơ tằm.
Tìm hiểu công cụ lao động của dân tộc Mạ.
Cơ Ho, Chu Ru bản địa tại Nam Tây Nguyên và những khoảnh khắc chân thật của đời sống ba tộc người này.
Qua những bộ ảnh nghệ thuật in trên lụa.
Đây là sự gặp gỡ mới lạ về ý tưởng được tổ chức lần đầu tại Festival Hoa Đà Lạt.
Vừa qua, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã ra quyết định khảo sát, xác định vị trí, ranh giới, diện tích chính xác.
Khu di chỉ vườn chuối, Dền Rắn và Mỏ Phượng tại xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Văn bản số 404 TB VP của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết, ngày 25 tháng 11, tại trụ sở Ủy ban Nhân dân thành phố.
Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Ngô Văn Quý đã chủ trì cuộc họp nghe báo cáo về di chỉ khảo cổ vườn chuối, xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Tham dự cuộc họp có Giám đốc Sở Văn hóa và Thể thao, các phó giám đốc các sở xây dựng.
Quy hoạch kiến trúc, Tài nguyên và Môi trường cùng Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức và các đơn vị liên quan.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội yêu cầu trên cơ sở xác định vị trí.
Danh giới, diện tích chính xác, đối chiếu với bản đồ quy hoạch khu vực, đề xuất phạm vi khảo cổ.
Phương án bảo tồn, khai quật di rời thích hợp từng địa điểm, bảo đảm vừa bảo tồn di sản vừa phát triển bền vững.
Phối hợp Sở Tài chính đề xuất kinh phí thực hiện đúng quy định, báo cáo Ủy ban nhân dân thành phố trước ngày 30 tháng 3 năm 2020.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng yêu cầu các sở xây dựng, quy hoạch kiến trúc, tài nguyên và môi trường.
Cùng Ủy ban nhân dân huyện Hoài Đức, Tổng công ty Cổ phần Thương mại Xây dựng Việt Nam.
Chủ động phối hợp, bảo đảm công tác khảo sát, khảo cổ thực hiện đúng tiến độ.
Thưa quý vị, nếu sáng tác là một công việc ẩn chứa nhiều bí ẩn và mang nặng dấu ấn cá nhân.
Thì nghề biên tập được ví như người gác cửa thầm lặng trước khi những tác phẩm ra mắt độc giả.
Ngày ngày những biên tập viên vẫn lặng lẽ đọc, duyệt để đưa các tác phẩm chất lượng đến với độc giả.
Thấu hiểu điều đó, nhà văn Uông Triều đã cho ra mắt bạn đọc tiểu thuyết Cô độc mang tên Cuộc hành hương của chữ. Cuốn tiểu thuyết Cô độc của nhà văn Uông Triều mang tên Cuộc hành hương của chữ, viết về nghề biên tập sách. Bản thân tác giả là người biên tập sách tại tạp chí Văn nghệ Quân đội nên có sự gần gũi với công việc biên tập. Từ những vui buồn, trăn trở, kiếm tìm những bản thảo vĩ đại. Bối cảnh chính của câu chuyện trong tiểu thuyết lấy cảm hứng từ công việc, căn phòng làm việc và chính những người mà anh yêu.
Nhân vật trong tác phẩm rất đam mê với nghề nghiệp, thậm chí sẵn sàng trả giá để được làm công việc mình yêu thích.
Cuốn tiểu thuyết như lời cảnh tỉnh đến với những ai đang sống trong thời đại 4.
Với những thiết bị hiện đại thì con người ta càng cảm thấy xa cách, càng cô độc.
Trong phần tin quốc tế, Thủ tướng Anh bắt đầu tiến trình.
Thành lập chính phủ mới.
Thái Lan tăng cường tuần tra giao thông trong dịp năm mới.
Sau khi giành thắng lợi áp đảo trong cuộc tổng tuyển cử tại Anh.
Thủ tướng Anh Boris Johnson bắt đầu công bố những gương mặt mới trong nội các.
Đồng thời khẳng định sẽ thực hiện những cam kết tranh cử của mình.
Trong đó có việc đưa nước Anh rời Liên minh châu Âu EU đúng thời hạn.
Theo kế hoạch, toàn bộ danh sách.
Nội các mới của Anh sẽ được công khai vào tháng 2 năm tới.
Tuy nhiên, ông Johnson đã chỉ định hai vị trí trong nội các đang để trống từ trước bầu cử.
Bao gồm Bộ trưởng Văn hóa và Bộ trưởng phụ trách các vấn đề xứ Wales.
Để thực hiện cam kết tranh cử không kéo dài giai đoạn chuyển tiếp Brexit đến sau năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Johnson sẽ trình bày dự luật rút khỏi EU trong một cuộc họp của Hạ viện diễn ra trong ngày hôm nay.
Trước khi Quốc hội đóng cửa trong dịp lễ cuối năm và năm mới.
Giới phân tích nhận định kế hoạch Brexit của Thủ tướng Johnson sẽ vượt qua giai đoạn đầu tiên và rất quan trọng trong tuần này.
Với sự ủng hộ của tất cả các nghị sĩ thuộc đảng bảo thủ hiện đang chiếm đa số ghế trong Quốc hội.
Trung Quốc vừa đưa ra lời cảnh cáo chính quyền Đức sẽ nhận được sự đáp trả xứng đáng.
Nếu nước này cấm các thiết bị mạng 5G của tập đoàn công nghệ Huawei.
Lời cảnh báo của Trung Quốc tại Đức được đưa ra dựa trên thông số cho biết.
Hiện 1/4 trong tổng số.
8 triệu xe ô tô mà các hãng xe hơi của Đức sản xuất trong năm 2018 vừa qua.
Được tiêu thụ chủ yếu tại thị trường Trung Quốc.
Trong trường hợp cần thiết, khi Trung Quốc cần phải đáp trả lại.
Thị trường ô tô Trung Quốc sẽ dừng nhập khẩu xe hơi từ Đức với việc nhãn dán không bảo đảm an toàn.
Tuy nhiên, theo giới chuyên gia, đây chỉ là một lời cảnh báo mà Trung Quốc đưa ra.
Khi có một số nghị sĩ Đức muốn loại công ty công nghệ Huawei khỏi các hợp đồng phát triển mạng 5G.
Trước đó, tập đoàn công nghệ hàng đầu của Trung Quốc Huawei đã trúng thầu hợp đồng.
Cung cấp mạng cơ sở hạ tầng 5G ở Đức.
Bộ Nội vụ Thái Lan vừa mở chiến dịch tăng cường tuần tra giao thông trên toàn quốc.
Trong dịp đón năm mới với tên gọi 7 ngày nguy hiểm kéo dài từ ngày 22 tháng 12 năm nay.
Đến mùng 2 tháng 1 năm sau.
Theo thông báo mới nhất của Bộ Nội vụ, lực lượng cảnh sát giao thông Thái Lan.
Sẽ được triển khai trên tất cả những trục lộ chính trong suốt thời gian trước.
Trong và sau kỳ nghỉ đón năm mới sắp tới.
Những người điều khiển phương tiện giao thông trong tình trạng say rượu sẽ bị xử phạt hành chính.
Với mức phạt lên tới 60.000 bạt, tương đương với 1.984 đô la Mỹ, hoặc 6 tháng tù giam.
Hoặc cả hai mức phạt tùy theo mức độ nghiêm trọng của hành vi vi phạm.
Cảnh sát Thái Lan dự báo lưu lượng giao thông bắt đầu đông đúc từ thời điểm Giáng sinh.
Và lên đến đỉnh điểm tại các thành phố lớn vào ngày 27 tháng 12.
Tai nạn giao thông là một vấn nạn nhức nhối ở Thái Lan.
Trong 7 ngày nguy hiểm năm ngoái, tổng cộng có 463 người thiệt mạng vì tai nạn giao thông đường bộ.
Tháng 11 vừa qua là tháng 11 nóng thứ hai trong ghi chép về khí hậu toàn cầu trong suốt 140 năm qua.
Chỉ sau tháng 11 năm 2000.
Đây là báo cáo mới được Cơ quan Đại dương và Khí quyển Quốc gia Mỹ công bố.
Trong bối cảnh hội nghị COP25 vừa kết thúc mà không đạt được nhiều kết quả.
Trong cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
đây là báo cáo mới được cơ quan đại dương và khí quyển quốc gia mỹ công bố

Từ năm 2013 được xem là bằng chứng phản ánh tình trạng biến đổi khí hậu.
Thông tin này cũng trùng khớp với báo cáo của cơ quan biến đổi khí hậu Copernic đưa ra hồi đầu tháng này.
thông tin này cũng trùng khớp với báo cáo của cơ quan biến đổi khí hậu